Mặc dù mặc áo vest trắng bảnh bao, dân mạng vẫn chú ý thân hình ốm yếu của nam nghệ sĩ.
Sau buổi biểu diễn, Thương Tín cũng được Mạnh Thường Quân cho nhiều tiền.
Đồng thời, nhạc sĩ Tô Hiếu đã chở ông ra bến xe để trở về quê nhà Bình Thuận.
Sau gần một tháng gặp lại, Tô Hiếu cho biết tình trạng sức khỏe của Thương Tín đã sa sút hơn nhiều.
Anh ấy giảm cân nhiều, mặt hốc hác và thân sắc kém đi do nhiều ngày lang thang ngoài đường, Tô Hiếu nói thêm.
Về lý do không giữ Thương Tín ở lại thành phố Hồ Chí Minh.
Tô Hiếu cho biết muốn gia đình chủ động chăm sóc nam diễn viên.
Đồng thời trong tương lai, anh cũng sẵn sàng gửi số điện thoại Thương Tín để các khán giả chủ động liên hệ, gọi show nam nghệ sĩ khi cần.
Tô Hiếu nói thêm, mặc dù tôi thương anh ấy rất nhiều, nhưng tôi không thể tiếp tục giúp anh ấy ở nhà mình.
Bây giờ tôi muốn anh ấy tự nhận show để có tiền sinh hoạt và nuôi gia đình mình.
Trước đó, Thương Tín bất ngờ lên clip chia sẻ bản thân bị nhạc sĩ Tô Hiếu lợi dụng, quy tiền cát xê.
Nhanh chóng, ân nhân cưu mang nam nghệ sĩ đã phải đối chất làm rõ.
Mặc dù đã không còn ở chung nhà, Tô Hiếu vẫn thường xuyên giúp đỡ nam nghệ sĩ.
Mới đây nhất, sau khi nghe tin Thương Tín không có đủ tiền trả taxi khi lang thang ở Đà Lạt, chính anh giang tay giúp đỡ.
Sau vụ ồn ào Tố Ân Nhân, diễn viên Thương Tín mới đây đã xuất hiện tại một đám cưới ở thành phố Hồ Chí Minh.
Mới đây, mạng xã hội lại xuất hiện những hình ảnh ghi lại diễn viên Thương Tín diện vest trắng bảnh bao đi đám cưới tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhạc sĩ Tô Hiếu, người từng cưu mang Thương Tín cho biết, Thương Tín có vào thành phố Hồ Chí Minh đi đám cưới con trai một người bạn chung của anh và nam diễn viên tại Thủ Đức.
Nhạc sĩ Tô Hiếu cho hay, chiều 19 tháng 4, diễn viên Thương Tín đã chủ động gọi điện cho anh để xem có show nào đi hát không.
Rất may, anh kịp thông tin về đám cưới vào ngày 20 tháng 4 cho Thương Tín.
Trước đó, nhạc sĩ Tô Hiếu chưa thể thông báo với diễn viên Thương Tín thông tin về đám cưới này, mặc dù đã có một lần trò chuyện qua điện thoại với đàn anh.
Lần đó, diễn viên Thương Tín gọi cho nhạc sĩ Tô Hiếu khi đang trên đường tìm người thân ở Di Linh, Lâm Đồng.
Nhưng Thương Tín phải gọi nhờ điện thoại của một tài xế taxi nên nhạc sĩ Tô Hiếu chưa kịp báo tin.
Nhạc sĩ Tô Hiếu chia sẻ thêm, anh không liên lạc được với Thương Tín vì nam diễn viên dùng nhiều số điện thoại khác nhau và thường gọi không được.
Nhạc sĩ Tô Hiếu chỉ có thể đợi Thương Tín chủ động liên lạc với mình.
Trong video và hình ảnh, diễn viên Thương Tín diện vest trắng bảnh bao dự đám cưới.
Ông cũng lên hát tặng chủ nhân đám cưới và khán giả.
Đây là người bạn chung của Thương Tín và nhạc sĩ Tô Hiếu, thế nên họ mời nam diễn viên đến dự đám cưới con trai ở thành phố Hồ Chí Minh.
Người bạn cũng thường hay giúp đỡ diễn viên Thương Tín trước đây.
Thời gian gần đây, sau khi rời nhà của nhạc sĩ Tô Hiếu, diễn viên Thương Tín đã về quê sinh sống.
Ông sống cùng vợ ở Phan Giang, vài ngày sau đó chuyển đến nhà của mẹ đẻ cách đó vài cây số.
Nhạc sĩ Tô Hiếu vẫn nhận show và báo cho Thương Tín mỗi khi có người mời, Thương Tín sẽ tự chủ động đến điểm hát.
Mới đây, sau khi nhận được show với cát xê 10 triệu, Thương Tín lang thang nhiều nơi như Đà Lạt, Di Linh, Phú Yên, Bảo Lộc.
Theo nhiều nguồn tin, nam diễn viên đi tìm con trai nuôi là cha xứ, bạn bè cũ nhưng không tìm được vì không có địa chỉ, số điện thoại.
Thương Tín sau khi trở về quê, cuộc sống khó khăn nên nhiều lần nhờ quay lại nhờ nam nhạc sĩ giúp đỡ.
Tuy trước đó đã xảy ra vụ ồn ào giữa Tô Hiếu và Thương Tín, thế nhưng cuối cùng Tô Hiếu cũng đã thanh minh cho bản thân và giải quyết ổn thỏa mọi chuyện.
Nam nhạc sĩ chia sẻ vẫn thương cảm Thương Tín, dù trước đó chính anh bị đấu tố lợi dụng tên tuổi của nam tài tử biệt động Sài Gòn.
Thời gian gần đây, sau khi rời nhà của nhạc sĩ Tô Hiếu, diễn viên Thương Tín đã về quê sinh sống.
Ông sống cùng vợ ở Phan Giang vài ngày sau đó, chuyển đến nhà của mẹ đẻ cách đó vài cây số.
Nhạc sĩ Tô Hiếu vẫn nhận show và báo cho Thương Tín mỗi khi có người mời.
Thương Tín chủ động đến điểm hát.
Mới đây, sau khi nhận được show với cát xê 10 triệu, Thương Tín lang thang nhiều nơi như Đà Lạt, Di Linh, Phú Yên, Bảo Lộc.
Được biết, Thương Tín đi tìm con trai nuôi là cha xứ, bạn bè cũ nhưng không tìm được vì không có địa chỉ, số điện thoại.
Trước thời điểm xảy ra ồn ào giữa Thương Tín và ân nhân, theo nhạc sĩ Tô Hiếu, diễn viên Thương Tín đến sống tại nhà anh 2 năm nay bởi không còn nơi nào nương tựa.
Tôi là học trò nhạc sĩ Tô Thanh Tùng, đã từng gặp gỡ diễn viên Thương Tín từ thời trẻ.
Trước tình cảnh khó khăn của người nghệ sĩ gạo cội, khi anh chủ động liên hệ, tôi hoan hỉ đón nhận và giúp đỡ.
Mong sẽ góp phần thay đổi hình ảnh của anh trước khán giả tuổi xế chiều.
Tôi còn nhiều công việc kinh doanh khác bên cạnh viết nhạc, đâu cần dùng anh ấy để nổi tiếng, nhạc sĩ Tô Hiếu chia sẻ.
Diễn viên Thương Tín, sinh năm 1956, từng học tại Trường Quốc gia Âm nhạc Kịch nghệ Sài Gòn.
Ban đầu, ông đầu quân cho đoàn kịch nói Cửu Long Giang rồi đoàn Kim Cương.
Tại Đoàn Kim Cương, Thương Tín nổi tiếng qua nhiều vở diễn gây ấn tượng mạnh với khán giả như.
Bông hồng cài áo, Vực thẳm chiều cao, Huyền thoại mẹ, Tania.
Về sau, ông tham gia điện ảnh và ghi dấu ấn trong các phim như Ván bài lật ngửa, SBC, Biệt động Sài Gòn.
Chiến trường trên nửa vầng trăng.
Thời gian gần đây, sức khỏe kém, không thể đóng phim, Thương Tín kiếm sống bằng việc đi hát.
Nhiều người hâm mộ, bạn bè cũ vẫn nhớ tới ông và mời ông xuất hiện khi có dịp phù hợp.
Trước Tô Hiếu, Thương Tín từng tố MC Phạm Anh và nghệ sĩ nhân dân Trịnh Kim Chi.
Khi Thương Tín đột quỵ hồi tháng 2 năm 2021, Phạm Anh là người đầu tiên hướng dẫn vợ ông mở tài khoản ngân hàng.
Giúp ông kêu gọi quyên góp từ thiện trong cơn hôn mê.
Sau này, Thương Tín lại chê trách nam MC.
Lúc tôi hôn mê bất tỉnh, Phạm Anh dẫn vợ tôi đi ngân hàng.
Là một cái tài khoản mà không hỏi ý tôi, tôi thấy hơi kỳ lạ.
Không phải ai dẫn mình đi làm tài khoản cũng tốt.
Tôi phải từ từ tìm hiểu xem động cơ như thế nào.
Khi Thương Tín xuất viện và gặp khó khăn trong việc ăn ở, điều trị hậu đột quỵ.
Nghệ sĩ nhân dân Trịnh Kim Chi đứng ra kêu gọi quyên góp.
Chị cập nhật tỉ mỉ danh sách đóng góp, hoạt động thu chi theo đợt trên tài khoản cá nhân.
Dù tổng cộng số tiền quyên góp 406 triệu đồng được thông báo thu chi rõ ràng.
Bao gồm việc đóng bảo hiểm cho con gái đã được vợ mình đồng ý.
Nam tài tử vẫn nhầm tưởng tổng số là 800 triệu đồng.
Xuất phát từ những kênh thông tin không chính thống, dẫn đến việc tố Trịnh Kim Chi ăn chặn.
Tựu chung ba sự việc, Thương Tín luôn nói về những người giúp đỡ mình một cách vội vã.
Quyết liệt với lời lẽ nặng nề, thậm tệ khi chưa từng trực tiếp đối chất xác minh hay có chứng cứ thuyết phục.
Những phát ngôn này trùng hợp xuất hiện khi ông vừa được người mới nhận nuôi.
Trước chuyện tố người ơn, từ rất lâu về trước.
Không biết khi nào những câu chuyện xoay quanh tài tử Thương Tín chỉ toàn nỗi buồn.
Thương Tín từng sống những ngày huy hoàng trên đỉnh vinh quang.
Mà diễn viên nào cũng khao khát.
Tài năng và sự thành công của ông không thể phủ nhận.
Năm 2007, Thương Tín bị bắt giữ vì tổ chức đánh bạc.
Sự kiện đánh dấu chấm hết cho quãng đời vàng son của ông.
Dù thực tế từ sau năm 2000, tên tuổi ông đã lắng dần trước sự thay đổi chóng mặt của thị trường giải trí.
Chưa kể thế hệ Z, lớp khán giả nửa đầu 9X bắt đầu lãng quên Thương Tín.
Trong khi hình ảnh hào hoa, đẹp đẽ của ông dần phai mờ trong tâm trí thế hệ YX.
Sau vụ tổ chức đánh bạc, cuộc đời Thương Tín trượt dài.
Đỉnh điểm là sự kiện ra mắt hồi ký Một đời giông bão năm 2016.
Từ đó, hình ảnh ông không còn gì ngoài ngoại hình sa sút, cuộc sống chật vật, đèo bồng vợ trẻ con thơ.
Những tưởng Thương Tín không thể sa sút hơn, sự kiện ông đột quỵ đầu năm 2021.
Khiến những câu chuyện nối tiếp về cuộc đời tài tử màn bạc một thời càng thêm méo mó thảm hại.
Thương Tín đáng thương khi không có quyền lựa chọn hay quyết định.
Theo thời gian trở thành nạn nhân trong thời đại mạng xã hội lên ngôi.
Vì nghèo túng, bệnh tật và nuôi con nhỏ, ông nhiều lần chọn cách đánh đổi những gì còn sót lại.
Tin giả, nội dung xấu độc về Thương Tín từng bùng nổ đến đỉnh điểm những năm dịch Covid-19.
Gần 2 năm sống cùng Tô Hiếu, được nam nhạc sĩ làm quản lý, dư luận tiêu cực về ông giảm rõ rệt.
Hình ảnh phần nào được gỡ gạc cải thiện, Thương Tín dần không còn gắn với các phát ngôn hồ đồ.
Thay vào đó, hình ảnh nỗ lực mưu sinh, kiếm tiền nuôi vợ con.
Ngoài đi hát, ông còn đóng phim, tập tành làm đạo diễn, góp mặt trong tác phẩm Cu Li không bao giờ khóc vừa giành giải tại Liên hoan phim Berlin, Đức.
Ông còn được khen bởi thái độ sống nghĩa tình khi giúp đỡ các đồng nghiệp khó khăn, góp mặt tiễn đưa khi họ tạ thế.
Việc Thương Tín theo người nhận nuôi mới, chỉ trích và mắng nhiếc người cũ khó có thể chấp nhận từ bất cứ phương diện nào.
Về lý, Thương Tín chưa từng thuyết phục công chúng đứng về phía mình.
Về tình, ông năm lần bảy lượt hành xử vong ân phụ nghĩa, cạn tàu gió máng.
Từ nỗi buồn thân phận người nghệ sĩ tuổi xế chiều, câu chuyện về cuộc đời ông hiện đã ngả màu bi kịch về lòng tin, tình nghệ sĩ và tình người.
Khi hành xử không màng ranh giới đạo đức, Thương Tín dường như đặt cược số phận vào người nhận nuôi kế tiếp.
Khác những lần trước, dù có quyền lựa chọn, chính ông đã đi con đường không thể quay đầu.